Xuất phát từ mâu thuẫn liên quan đến chuyện tình cảm, Đỗ Tấn Cường đã bị nhóm của Nguyễn Công Bình đâm tử vong.
Bốn đối tượng gây ra án mạng đã bị công an tỉnh Tiền Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Do nghi ngờ Nguyễn Công Bình có quan hệ bất chính với vợ của mình, sau khi uống rượu, Đỗ Tuấn Cường đã ở xã Đông Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã cầm dao tự chế đến cửa hàng điện thoại di động của Bình để gây sự.
Tại đây giữa Cường và nhóm của Nguyễn Công Bình xảy ra xô xát. Phan Minh Tân đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người Cường.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Cường đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau khi gây án, các đối tượng đã rời khỏi hiện trường. Đến chiều ngày 2 tháng 8, hai đối tượng Phan Minh Tân và Nguyễn Quốc Tiến đến cơ quan công an đầu thú.
Qua điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt thêm hai đối tượng là Nguyễn Công Bình và Trần Tân Khanh.